Chính phủ Thụy Sĩ thông báo đã thông qua các biện pháp trừng phạt bổ sung nhằm vào Nga.
Động thái phối hợp với gói trừng phạt thứ 8 của Liên minh châu Âu EU liên quan đến cuộc xung đột tại Ukraine.
Các biện pháp này có hiệu lực vào cuối ngày 23 tháng 11 theo giờ địa phương.
Trước đó vào hôm ngày 6 tháng 10, Liên minh châu Âu EU đã chính thức thông qua gói trừng phạt thứ 8 nhằm vào Nga.
Sau khi nước này sáp nhập bốn vùng lãnh thổ thuộc Ukraine.
Gói trừng phạt đã được đưa vào luật của EU là cơ sở để áp giá trần đối với dầu mỏ vận chuyển bằng đường biển của Nga.
Và hạn chế hơn nữa việc vận chuyển dầu thô cũng như là các sản phẩm dầu mỏ của Moscow sang các nước thứ ba.
Trong một diễn biến có liên quan, hãng tin TASS cho biết Duma Quốc gia Nga vào ngày 23 tháng 11 đã thông qua dự thảo lần thứ nhất.
Đạo luật gia hạn gói các biện pháp chống trừng phạt nhằm vào Moscow.
Dự thảo trên cần được thông qua 3 lần tại Hạ viện Nga trước khi chuyển sang Thượng viện.
Và sẽ được Tổng thống Nga Vladimir Putin ký phê chuẩn sau cùng.